Thời gian gần đây, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng nhận được phản ánh.
Về một số tổ chức cá nhân thường xuyên tổ chức các hội thảo để giới thiệu.
Về nhiều loại sản phẩm từ hóa, mỹ phẩm và quần áo phụ kiện từ Trung Quốc.
Mang tên Greenleaf hay còn gọi là lá xanh.
Cơ quan chức năng cho biết hoạt động kinh doanh đa cấp này có dấu hiệu trái phép.
Tại Việt Nam, hoạt động kinh doanh đa cấp trái phép không còn là điều mới lạ.
Thực tế là đã có rất nhiều người dân tiền mất tật mang khi tham gia những mạng lưới này.
Theo Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, trang web greenleafgroup.cn.
Có hành vi mời chào người dân mua hàng và mở một tài khoản ID.
Để cùng tham gia xây dựng mạng lưới kinh doanh theo chương trình trả thưởng rất hấp dẫn.
Điều này cho thấy có dấu hiệu là hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Xung quanh tôi cũng có những người mà đã tham gia vào rồi và thực tế là họ đã rất là mong muốn.
Vào cái lợi ích mà đã được cái bên bán hàng đa cấp người ta gọi là tư vấn cho từ ban đầu.
Mời gọi từ ban đầu.
Nhưng mà thực tế khi mà tham gia vào thì họ đều phải rút và bỏ cuộc.
Và cuối cùng là phải mất tốn rất là nhiều chi phí, cũng rất nhiều thời gian công sức.
Mà cuối cùng là không được cái gì cả.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khuyến cáo người dân không nên tham gia vào hoạt động này.
Bởi cho đến nay chưa cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Cho tổ chức, đơn vị nào có tên Greenleaf hay Greenleaf Group.
Đây là một ngành kinh doanh có điều kiện.
Nếu không có giấy phép thì tuyệt đối không được kinh doanh.
Cái thứ hai là.
Cái lợi nhuận tham gia.
Có đúng là tham gia vào mức độ làm giàu nhanh như vậy không?
Đấy là vấn đề về kinh doanh đa cấp.
Vấn đề thứ hai là sản phẩm.
Sản phẩm đấy có được phép lưu hành ở Việt Nam hay không.
Có giấy phép lưu hành không?
Theo giới luật sư, kinh doanh đa cấp là một ngành kinh doanh có điều kiện.
Được quy định riêng trong một nghị định đã được sửa đổi.
Với những điều kiện tương đối chặt chẽ.
Do đó hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp trái phép.
Có thể bị truy tố hình sự.
Đưa ra lãi suất rất hấp dẫn, những cái chiêu trò rất là bất thường.
Thì nó đồng nghĩa với là rủi ro, đồng nghĩa với lại nguy cơ vi phạm pháp luật.
Và khi mà xảy ra cái chuyện mà mất tiền, bị gian lận lừa đảo.
Là sẽ không được pháp luật bảo vệ.
Vi phạm ở mức độ cao hơn, đặc biệt là gây thiệt hại cho những người tham gia.
Thì sẽ phạm tội hình sự liên quan đến cái kinh doanh đa cấp.
Nhất là trên mạng là có quy định về tội phạm hình sự.
Cũng theo Cục Cạnh.
Tranh và bảo vệ người tiêu dùng, tổ chức cá nhân nào tham gia.
Hoặc tổ chức kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Khi chưa được cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Có thể bị xử lý hình sự với mức phạt tới 5 tỷ đồng hoặc 5 năm tù giam.
Để tránh rủi ro về vật chất và pháp lý, người dân cần tìm hiểu kỹ thông tin.
Đồng thời cân nhắc không tham gia hoạt động kinh doanh.
Theo hình thức đa cấp trái phép của những mạng lưới này.